Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 7 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật liên quan trên địa bàn thành phố Châu Đốc và các địa phương lân cận.
Trước những diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang phát hiện một nhóm đối tượng trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện Châu Phú có nhiều biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên đã xác lập chuyên án ma túy để triệt phá.

Trung chỉ đạo của ban giám đốc cũng như đối với đồng chí phó giám đốc, trưởng ban chuyên án, qua một thời gian dài đã củng cố đầy đủ chứng cứ thì được sự đồng ý của ban chỉ đạo chuyên án đã quyết định phá án.
Qua quá trình điều tra khám phá, lực lượng chức năng đã bắt giữ 7 đối tượng gồm Trần Phú Quý, Trương Thanh Sang, Trần Quốc Tuấn, Phạm Tấn Lực, Nguyễn Văn Thành, Lâm Ngọc Thành và Võ Thị Ánh.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 57,7 gam methamphetamine, tức ma túy đá, 120 triệu đồng tiền mặt, 5 xe ô tô, 21 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Ma túy luôn gây ra những tác hại khôn lường. Chính vì vậy, lực lượng công an An Giang tiếp tục đẩy mạnh tấn công tội phạm ma túy trong thời gian tới.